Nội dung bài viết đề cập đến việc trong đại dịch COVID-19, sự khó khăn của báo in nói riêng và báo chí nói chung ngày càng trở nên nghiêm trọng trước sự lấn lướt ngày càng mạnh của những nền tảng online như Google hay Facebook.
Vậy mà trong suốt nhiều năm qua, các đường link tin tức báo chí được dẫn trên Facebook hay những bài viết được Google lấy lại sử dụng cho dịch vụ Google News đều là dùng chùa, không hề có sự chia sẻ lại nguồn doanh thu quảng cáo thu được nhờ mảng tin tức lấy từ các cơ quan báo chí.
Chưa được khai thác. Và cũng với nội dung này thì các chuyên gia kinh tế nhận định rằng kinh tế đêm sẽ là một động lực tăng trưởng trong tương lai. Tuy nhiên thì cần có giải pháp xử lý, quản lý phù hợp những vấn đề có thể phát sinh.
Ví dụ như cần quy hoạch những khu tập trung phát triển kinh tế ban đêm để không ảnh hưởng tới những người dân có nhu cầu nghỉ ngơi.
Bên cạnh đó, cơ quan quản lý cần có quy định rõ đối với hoạt động kinh tế đêm như quy định về thời gian, về môi trường, ánh sáng, khu vực, người tham gia các lĩnh vực đó phải được đáp ứng đủ.
Theo kết quả điều tra ban đầu của ngành y tế tỉnh Đắk Lắk, trước và trong thời gian mắc bệnh, bà H'Buôn Chê không đi đâu xa, không tiếp xúc với các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh bạch hầu.
Khu vực xung quanh nhà chưa ghi nhận các trường hợp mắc bệnh. Và hiện ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã khoanh vùng, thực hiện các biện pháp cách ly điều trị dự phòng bệnh bạch hầu cho các trường hợp tiếp xúc gần.
Phun hóa chất khử trùng cho tất cả các hộ dân trong buôn và thực hiện các quy định về phòng chống bệnh bạch hầu tại địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, trong các hoạt động xã hội hay công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn cơ sở thì luôn có sự đóng góp không nhỏ của những con người vẫn thường được gọi là vui, là những người vác tù và hàng tổng.
Vâng ạ, và trong chuyên mục Sống đẹp ngày hôm nay, chúng tôi muốn nói về một người như thế tại địa bàn phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Những việc làm kiểu vác tù và hàng tổng của anh đã để lại dấu ấn sâu đậm với người dân và các cán bộ tại cơ sở.
Anh chính là Nguyễn Hữu Hào, Phó Ban Bảo vệ dân phố.
Kiêm cán bộ phòng chống tệ nạn xã hội phường Tây Tiệu, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tận tụy, nhiệt tình là những đánh giá nhận xét của người dân cũng như các cán bộ tại phường Tây Tựu khi nói về anh Nguyễn Hữu Hào.
Như bao người dân khác, anh Hào cũng bộn bề lo toan, gánh vác việc gia đình, mưu sinh cuộc sống.
Thế nhưng khi nhận thấy những vấn đề còn tồn tại ngay khu phố mình sinh sống.
Anh Hảo đã muốn làm việc gì đó để cuộc sống tốt đẹp hơn. Anh Tuấn ơi, em qua thăm sức khỏe của bà, anh chị và các cháu thì cũng mong anh tham gia vào.
cuộc sống tốt đẹp hơn
Với đồng chí Hào ở địa phương thì anh em trong nhóm mà có những cái gì mà không hiểu hoặc là không chia sẻ được.
Thì thường thường chia sẻ với đồng chí Hào, đồng chí Hào sẽ tạo điều kiện hoặc là có những cái hướng giúp đỡ cho nó.
Anh em được thông và dễ hiểu hoặc là tạo điều kiện cho thoải mái.
Với những con người đã có quá khứ lầm lỗi thì giờ đây trở về địa phương.
Anh Hào như một người anh, người bạn, người thân thiết của họ.
Những tâm tư, nguyện vọng hay niềm vui nỗi buồn trong cuộc sống.
Họ đều tìm đến anh Hào để sẻ chia và tâm sự.
Thì lúc đầu chúng tôi cũng tương đối khó khăn.
Khi vào nhà những người đã sử dụng ma túy.
Thì người nghiện thì người ta thường lúc đầu người ta ngại, e ngại.
Và người ta tự kỳ thị bản thân, không dám tiếp xúc với mình.
Có những người mà tôi phải vào đến 2-3 lần, có những người 4 lần.
Nhưng có những người bên cạnh đấy là người ta hiểu.
Thì mình chỉ vào tiếp xúc một lần là người ta tham gia ngay.
Nhưng khó khăn thì mình cố gắng thì cũng sẽ vượt qua.
Với vai trò vị trí nào, anh Hào cũng là người tận tụy.
Nhiệt tình và không nề hà bất cứ hoạt động nào.
Nhận thấy tại một số điểm công cộng trên địa bàn phường Tây Tựu.
Vẫn có tình trạng bơm kim tiêm đã qua sử dụng vứt bừa bãi.
Anh Hào đã phát động và tổ chức định kỳ.
Những buổi nhặt bơm kim tiêm như thế này.
Những việc làm mà nhiều người cho rằng.
Vác tù và hàng tổng của anh Hào.
Đã thực sự đem lại ý nghĩa và sự bình yên cho địa bàn cơ sở.
Trong những năm vừa qua thì công an phường làm tốt công tác quản lý người nghiện.
Thì hiện nay trên địa bàn phường số người nghiện phát sinh không có.
Ngày nay tình hình người nghiện đang kiểm soát được.
Và để thu được kết quả này là sự đóng góp ủng hộ.
Của các đoàn thể quần chúng trên địa bàn phường.
Và đặc biệt là trong đó là có cá nhân của đồng chí Nguyễn Hữu Hào.
Là cán sự ma túy của phường.
Đồng chí cũng đã phối hợp tốt, đặc biệt với lực lượng cảnh sát khu vực.
Trong công tác quản lý giáo dục người nghiện.
Ngoài ra đấy, đồng chí còn tích cực tham gia và là phó ban bảo vệ dân phố nữa.
Công tác tuần tra hay là mật phục của công an phường nữa.
Và hai đồng chí cũng giúp đỡ công an phường.
Trong công tác giải quyết những cái mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Nói về đồng chí Hào thì Đảng ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân phường rất là ghi nhận cái công lao đóng góp của đồng chí.
Đồng chí làm chuyên trách về ma túy của phường rất là lâu năm rồi.
Đồng chí có rất là trách nhiệm mỗi một lần mà huy động để sinh hoạt nhóm.
Đồng chí lại phải đến từng nhà, từng người vận động tuyên truyền.
Để các người nghiện này tự giác đến tập trung sinh hoạt.
Là đồng chí có rất vai trò rất quan trọng và đóng góp rất là nhiều năm.
Cho chính quyền địa phương giảm cái tỷ lệ người nghiện.
Và giảm về những tình hình trật tự an ninh chính trị trên địa bàn phường.
Có một phần đóng góp của đồng chí Nguyễn Hữu Hào.
Những địa bàn cơ sở bình yên là có một phần đóng góp.
Từ sự tâm huyết, nhiệt thành của những con người như anh Nguyễn Hữu Hào.
vâng từ một sống đẹp vừa rồi

Đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.